Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Vừa rồi là những thông tin chính sẽ có trong chương trình.
Và ngay sau đây như thường lệ sẽ là cập nhật tình hình COVID-19 tại Việt Nam tối nay ngày 22 tháng 3.
Tính từ 16 h ngày 21 tháng 3 đến 16 h ngày 22 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 130.735 ca nhiễm mới, trong đó 4 ca nhập cảnh và 130.731 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 978 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh thành phố.
Có 83.731 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 16.014, Phú Thọ 5.920, Nghệ An 4.820, Lào Cai 4.500.
Bốn Hải Dương 4.219, Bắc Giang 3.949, Yên Bái 3.933, Vĩnh Phúc 3.892, Lạng Sơn 3.657, Tuyên Quang 3.569, Đắk Lắc.
Ba bốn trăm bảy mươi tám, Bắc Ninh 3.473, Sơn La 3.338, Hưng Yên 3.327, Hòa Bình 3.324, Thái Bình 3.120, Cà Mau 3.053, Cao Bằng 2.900.
Quảng Bình 2.882, Thái Nguyên 2.859, Quảng Ninh 2.682, Lâm Đồng 2.349, Bắc Cạn 2.262, Lai Châu 2.216, Điện Biên 2.204, Hà Giang.
1.987, Bình Định 1.959, Quảng Trị 1.895, Hà Nam 1.809, Bến Tre 1.748, Tây Ninh 1.714, Nam Định 1.515, Bình Dương 1.512, Vĩnh Long 1.465, Ninh Bình 1.403, Con Tum 1.283, Đắk Nông 1.217, Thành phố Hồ Chí Minh 1.094, Bà Rịa Vũng Tàu 1.060, Trà Vinh 1.039.
Bình Phước 1.033, Khánh Hòa 1.013, Quảng Ngãi 1.002, Hà Tĩnh 989, Thanh Hóa 979, Hải Phòng 776, Đà Nẵng 747, Phú Yên 739, Bình Thuận 672, Thừa Thiên Huế 632, Quảng Nam 348, Bạc Liêu 228, An Giang 161, Long An 150, Kiên Giang 146, Đồng Nai 98, Cần Thơ 96, Sóc Trăng 74, Ninh Thuận 57.
Hậu Giang 50, Đồng Tháp 30, Tiền Giang 17.
Ngày 22 tháng 3 năm 2022, Sở Y tế Thái Bình đăng ký bổ sung 35.000 ca, Sở Y tế Hưng Yên đăng ký bổ sung 33.331 ca, Sở Y tế Quảng Ninh đăng ký bổ sung 26.400 ca, Sở Y tế Vĩnh Phúc đăng ký bổ sung 23.687 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
gia lai giảm hai bảy trăm chín mươi ba
Hà Nội giảm một chín.
bắc cạn giảm một bốn trăm hai mươi hai
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Cao Bằng tăng 646.
Lâm Đồng tăng 620.
hải dương tăng năm trăm chín mươi chín
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 153.717 ca một ngày.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 8.338.914 ca nhiễm, đứng thứ 14 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với
Tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 121 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 84.367 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 8.331.240 ca.
Trong đó 4.465.988 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
hà nội một hai trăm linh bốn một trăm linh
Thành phố Hồ Chí Minh.
hà nội một hai trăm linh bốn năm trăm tám mươi năm ba trăm hai mươi tám
bình dương ba sáu mươi ba năm trăm hai mươi một

356 71, Hải Dương ba trăm linh ba.
Tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý covid mười chín.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, cdc kcb vn.
Bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày.
tổng số ca được điều trị khỏi bốn bốn trăm sáu mươi tám tám trăm năm mươi
Số bệnh nhân nặng đang điều trị 4.225 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.503 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 316 ca.
Thở máy không xâm lấn 99 ca.
Thở máy xâm lấn 301 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 21 tháng 3 đến 17 h 30 ngày 22 tháng 3.
Ghi nhận 65 ca tử vong.
Tại Hà Nội 5, Bắc Ninh 4.
Cao Bằng 4 ca trong 2 ngày.
Đồng Nai 4, Quảng Ninh 4.
Bến Tre ba.
Bình Dương ba.
Hà Tĩnh ba.
Hải Dương ba.
Hậu Giang 3.
Kiên Giang ba.
Hà Nam 2.
Nam Định hai.
Nghệ An 2.
Phú Thọ hai.
Quảng Bình hai.
Tây Ninh 2.
Trà Vinh 2.
Bắc Cạn một.
Bạc Liêu một.
Bình Thuận một.
Đắk Lắc 1.
Điện Biên một.
Hải Phòng một.
Lạng Sơn một.
Quảng Ngãi một.
Thái Nguyên một.
Thừa Thiên Huế.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 67 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.014 ca, chiếm tỷ lệ 0,5% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 trên 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 2.
24 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, sau khi dịch bệnh có dấu hiệu lắng xuống, ông Dương Chí Dũng, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Sở và Sở Y tế đang tính toán đề xuất cho học sinh là F1 đã tiêm vaccine COVID-19 được đi học trực tiếp.
Theo ông Dũng, trước đây tp Hcm đã từng thực hiện việc cho học sinh F1 đi học trực tiếp.
Tuy nhiên sau này, khi có hướng dẫn mới của Bộ Y tế, Thành phố Hồ Chí Minh đã tuân thủ và yêu cầu học sinh là.
F1 phải ở nhà cách ly 5 ngày nếu đã tiêm đủ hai mũi vaccine và ở nhà 7 ngày nếu chưa tiêm vaccine covid mười chín.
Thời điểm này, Sở Giáo dục và Sở Y tế đang thảo luận và tính toán để có cơ sở.
Đề xuất cho học sinh là F1 đi học trực tiếp cho phù hợp với tình hình thực tế.
Được biết, thành phố Hồ Chí Minh hiện đã phát hiện gần 100.000 học sinh, giáo viên, nhân viên ở các trường học là F.
F, kéo theo đó là rất nhiều học sinh là F1 phải nghỉ học ở nhà.
Trong đó có nhiều em liên tục bị xác định là F1 và liên tục phải nghỉ ở nhà.
Điều đáng nói là nhiều nhà trường hiện cũng đang rất khó khăn về công tác nhân sự.
Nhiều giáo viên là F nên không thể đến trường giảng dạy.
Và cơ sở vật chất nên không thể chu toàn trong việc dạy học cho học sinh là F0, F1 phải nghỉ ở nhà.
Trước đó, vào chiều ngày 31 tháng 3, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai.
Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm cho biết, tp Hcm đang đánh giá lại tình hình dịch.
Để tiến tới cho phép F1 thuộc diện cần theo dõi.
Đã tiêm đủ 3 mũi vaccine ngừa COVID-19 có thể quay trở lại làm việc.
Và học tập bình thường.
Thưa quý vị và các bạn, kể từ đầu dịch đến nay, Hải Dương là một trong những địa phương.
Chịu thiệt hại nặng nề bởi dịch COVID-19.
Và để nâng cao công tác phòng chống dịch, mới đây Sở Y tế tỉnh đã ban hành công văn.
Hướng dẫn phòng chống dịch COVID-19 đối với người nhập cảnh vào địa bàn.
Bao gồm quy định về xét nghiệm, khai báo y tế, theo dõi sức khỏe.
Theo đó, đối với người nhập cảnh theo đường hàng không.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2, trừ trẻ em dưới 2 tuổi.
Trước khi xuất cảnh trong vòng 72 giờ nếu sử dụng phương pháp RT-PCR, RT-LAMP.
Hoặc trong vòng 24 giờ nếu sử dụng phương pháp xét nghiệm nhanh kháng nguyên với SARS-CoV-2.
Và được cơ quan có thẩm quyền của nước thực hiện xét nghiệm cấp chứng nhận.
Người nhập cảnh theo các đường khác như đường bộ, đường thủy, đường sắt.
Phải có xét nghiệm như trên theo đường hàng không.
Trường hợp chưa có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov hai.
Phải thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 trong vòng 24 giờ đầu.
Bằng phương pháp.
RT-PCR, RT-LAMP hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên với virus SARS-CoV-2.
Kể từ khi nhập cảnh.
Trường hợp kết quả xét nghiệm âm tính thì được phép rời khỏi nơi lưu trú.
Và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Nếu kết quả xét nghiệm dương tính, phải báo cáo ngay cho cơ quan y tế địa phương.
Để được hướng dẫn và xử lý kịp thời.
Đối với trẻ em dưới 2 tuổi không bắt buộc phải xét nghiệm SARS cov hai.
Chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín hoặc chưa từng nhiễm sars cov hai.
Đều được nhập cảnh và tham gia các hoạt động ở ngoài nơi lưu trú cùng bố mẹ và người thân.
Người nhập cảnh phải thực hiện khai báo y tế trước khi nhập cảnh.
Và sử dụng ứng dụng khai báo y tế pc covid trong thời gian lưu trú tại Việt Nam theo quy định.
Tại cửa khẩu nếu có triệu chứng nhiễm SARS-CoV-2, sốt, ho, đau họng, chảy nước mũi.
Nghẹt mũi, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác, giảm hoặc mất khứu giác.
Đau, nhức đầu, tiêu chảy, khó thở, viêm đường hô hấp.
Báo cáo ngay cho cơ quan y tế tại cửa khẩu để thực hiện các biện pháp y tế theo quy định.
Công văn cũng nêu rõ, trong thời gian 10 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Người nhập cảnh tự theo dõi sức khỏe, nếu có các triệu chứng nghi nhiễm SARS-CoV-2.
Phải thông báo cho cơ sở y tế nơi gần nhất để được hướng dẫn, quản lý kịp thời.
Thực hiện các biện pháp phòng bệnh, thường xuyên đeo khẩu trang, sát khuẩn tay bằng dung dịch sát khuẩn.
Và cuối cùng, đối với người chưa có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trước khi xuất cảnh.
Thì trong quá trình di chuyển từ cửa khẩu nhập cảnh về nơi lưu trú.
Cần hạn chế dừng, đổ dọc đường và tránh tiếp xúc gần với những người xung quanh.
Một thông tin hết sức lo ngại, đó là sau hơn một tháng ghi nhận số ca mắc COVID-19.
Mới giảm tại hầu khắp khu vực. Các quốc gia như là Anh, Pháp, Đức và Italy đều đã chứng kiến.
Làn sóng dịch bệnh bùng phát trở lại với số ca mắc gia tăng mạnh trong những ngày gần đây.
Làn sóng dịch Covid-19 một lần nữa lại bùng lên ở khu vực Tây Âu.
Trong bối cảnh các chính phủ ở khu vực này dỡ bỏ các biện pháp hạn chế.
Khả năng miễn dịch bắt đầu suy giảm và dòng phụ BA2 của biến thể Omicron có tốc độ lây lan nhanh.
Tại Pháp, số ca mắc mới đã tăng hơn 33% trong một tuần kể từ khi chính phủ nước này.
Dỡ bỏ hầu hết các hạn chế phòng chống dịch vào hôm 14 tháng 3 vừa qua.
Tại Đức, dù số ca mắc mới mỗi ngày ở mức cao kỷ lục với gần 300.000 ca vào hôm 18 tháng 3.
Quốc hội nước này vẫn thông qua quyết định cho phép bãi bỏ hầu hết các hạn chế trên cả nước.
Theo đúng thời hạn vào ngày 20 tháng 3.
Tuy nhiên, hầu hết các bang của Đức vẫn duy trì các hạn chế phòng dịch này.
Tại Italy, chính phủ của Thủ tướng Mario Draghi cuối tuần qua đã thông báo kế hoạch.
Cần dỡ bỏ gần như tất cả hạn chế trước ngày 1 tháng 5 tới đây.
Bất chấp số ca mắc mới COVID-19 gia tăng.
Tại Anh, nơi hiện cứ 20 người thì có một người nhiễm bệnh.
Chính phủ đã dỡ bỏ những hạn chế đi lại quốc tế cuối cùng vào hôm.
Trong khi đó, đối mặt với số ca mắc mới gia tăng, Áo vào cuối tuần qua thông báo.
Sẽ tái áp đặt quy định đeo khẩu trang FFP2 chỉ vài tuần sau khi Vienna dỡ bỏ biện pháp này.
Trong khi một số ý kiến cho rằng dịch bệnh gia tăng là do chính phủ các nước.
Nới lỏng các biện pháp hạn chế quá vội vàng, giới chuyên gia dịch tễ học chỉ ra rằng.
Dòng phụ BA2 của biến thể Omicron, còn gọi là Omicron tàng hình, đang chiếm ưu thế.
Tại nhiều quốc gia, ước tính BA2 có tốc độ lây lan nhanh hơn khoảng 30.
So với bản gốc của biến thể Omicron BA.1.
Nhà virus học Lawrence Young, Đại học Warwick của Anh đã nhận định.
Số ca mắc mới gia tăng tại châu Âu là do một cơn bão hoàn hảo.
Tổng hợp ba yếu tố gồm việc dỡ bỏ hạn chế, sự suy giảm khả năng miễn dịch.
Theo thời gian sau khi tiêm chủng và tốc độ lây lan của dòng phụ BA2.
Ông Anthony Fahout, giám đốc Bệnh viện Y tế Toàn cầu tại Đại học Geneva.
Cũng đồng quan điểm về vấn đề này, đồng thời cho biết thêm.
Có mối tương quan chặt chẽ giữa đợt bùng phát dịch COVID-19.
Với mức độ ô nhiễm không khí tăng cao tại Tây Âu.
Trong khi đó, giáo sư Simon Clarke, giáo sư vi sinh vật học tế bào tại Đại học Reading.
Nhận định, dòng phụ BA2 dường như là nguyên nhân khiến số ca mắc mới COVID-19 tăng mạnh.
Và điều này một lần nữa phản ánh tình hình có thể thay đổi nhanh chóng khi virus biến đổi.
Nhằm củng cố khả năng miễn dịch đang suy giảm, một số quốc gia như Pháp đã bắt đầu triển khai tiêm mũi vaccine.
Covid-19 thứ tư. Anh cũng dự kiến triển khai chiến dịch tiêm phòng tương tự vào tuần này đối với những người sống tại các viện dưỡng lão.
Người trên 75 tuổi và các trường hợp suy giảm miễn dịch.
Tuy nhiên, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo nhiều khả năng sẽ tiếp tục xuất hiện các biến thể mới.
Nếu các quốc gia giàu tiếp tục tiêm mũi tăng cường cho công dân nước họ thay vì chia sẻ.
Vaccine với những nước có nhiều người chưa được tiêm bất kỳ mũi vaccine phòng COVID-19 nào.
chủ tịch ban cố vấn thế giới
Khoa học của chính phủ Pháp đã đưa ra cảnh báo về các biến thể tiềm tàng có thể xuất.
Hiện vào mùa thu năm nay hoặc thậm chí là sớm hơn. Không một nhà khoa học nào biết trước được liệu.
Biến thể đó có dễ lây truyền hơn, có độc lực lớn hơn và có thể né tránh miễn dịch được tạo ra từ.
Việc tiêm vaccine hay không. Như vậy, đúng như dự đoán của WHO, dịch COVID-19 không chỉ chưa thể.
Chấm dứt được mà còn có nguy cơ xuất hiện các biến thể mới nguy hiểm, bởi thế chúng ta tuyệt.
Đối không được chủ quan. Xin được chuyển sang một thông tin đáng buồn.
Mới đây một cụ bà mắc COVID-19 sống một mình ở thành phố Thủ Đức, trong lúc đi bộ mua thức ăn trở về.
Tới hẻm nhà đã bị xe tải lùi cuốn vào gầm và không qua khỏi.
Trưa ngày 22 tháng 3, Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông.
Tại con hẻm đường Tam Bình làm một người tử vong. Nạn nhân là cụ H, 80 tuổi, nhà cuối hẻm 27 đường số 12.
Phường Tam Bình, thành phố Thủ Đức. Một nhân chứng cho hay, khoảng 7 giờ sáng cùng ngày, cụ H đi bộ ra đầu hẻm.
Mua thức ăn.
Khi đi bộ vừa vào hẻm khoảng 10 mét thì xe tải loại trên 3,5 tấn đang lùi nhưng không quan sát kỹ.
Nên xảy ra va chạm. Va chạm khiến cụ H bị cuốn vào gầm xe tải. Phát hiện sự việc, tài xế bước xuống.
Tìm cách đưa cụ Hát ra khỏi gầm nhưng không được, sau đó người dân trong hẻm ra hỗ trợ tài xế mới đưa.
Được cụ H ra ngoài và đưa đi cấp cứu, tuy nhiên cụ H đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Theo người dân, cụ H bị mắc Covid-19 nhưng do ở một mình nên phải tự chăm sóc.
sáng nay cụ h đi mua thức ăn
Đi mua thức ăn về thì xảy ra sự việc đau lòng.
Nhận được tin báo, Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh đã có mặt tại hiện trường, khám nghiệm, điều tra nguyên nhân vụ việc.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Quý vị thân mến, trong khi Omicron tiếp tục lây nhiễm cho mọi người trên khắp thế giới,
Thì nhiều người đã nhiễm COVID-19 có nguy cơ sẽ tiếp xúc lại với virus.
Vậy bao lâu sau khi khỏi COVID-19 bạn có thể tái nhiễm?
Một nghiên cứu của Đại học Hoàng gia London Anh ước tính nguy cơ tái nhiễm Omicron.
Cao hơn 5,4 lần so với Delta.
Vì vậy, những người đã nhiễm các biến thể trước đó có nguy cơ bị tái nhiễm với Omicron cao.
Các nghiên cứu toàn cầu chỉ ra rằng người đã nhiễm COVID-19 không cần phải xét nghiệm lại.
Trong 30 đến 90 ngày sau khi xét nghiệm dương tính.
Nguyên nhân là do hầu hết mọi người phát triển khả năng miễn dịch sau khi khỏi Covid-19.
Do đó nguy cơ tái nhiễm trong thời gian ngắn là rất thấp.
Một nghiên cứu lớn được thực hiện tại Ý cho thấy những người đã nhiễm COVID-19.
Nên làm xét nghiệm nếu tiếp xúc với F sau ít nhất 4 tuần.
Nghiên cứu này cho thấy virus mất trung bình 30 ngày để đào thải khỏi cơ thể.
Sau khi có kết quả xét nghiệm dương tính lần đầu tiên vào trung bình 36 ngày.
Sau khi các triệu chứng đầu tiên xuất hiện.
Dù có kết quả nghiên cứu cho thấy phải hơn nửa tháng sau bệnh nhân mới có nguy cơ tái nhiễm.
Tuy nhiên, những trường hợp hy hữu đều có thể xảy ra.
Nên chúng ta tuyệt đối không được chủ quan, lơ là với dịch.
Thưa quý vị và các bạn, dữ liệu mới từ một nghiên cứu mới tại Mỹ cho kết quả.
Hầu hết trẻ em và thiếu niên sẽ không còn kháng thể với virus SARS-CoV-2.
Sau khi hồi phục COVID-19.
Hãng thông tấn Reuters của Anh đưa tin từ tháng 10 năm 2000.
Các nhà khoa học tại trường y tế công cộng Dallas, bang Texas của Mỹ đã chuyển 218 tình nguyện viên.
Trong độ tuổi từ 5 đến 19 từng mắc COVID-19 và đã phục hồi tham gia một nghiên cứu.
Mỗi tình nguyện viên sẽ cung cấp 3 mẫu máu trong khoảng thời gian 3 tháng.
Trên 90% trong số này chưa tiêm vaccine COVID-19 ở thời điểm đăng ký tham gia nghiên cứu.
Theo kết quả đăng tải.
Trên tạp chí Pediatrics ngày 18 tháng 3.
Mẫu máu đầu tiên cho thấy chỉ có 1/3 tình nguyện viên có kháng thể với virus SARS-CoV-2.
6 tháng sau đó, chỉ còn một nửa trong số này vẫn còn kháng thể.
Nghiên cứu này tập trung vào phát triển sự tồn tại của kháng thể.
Vốn là một thành phần thuộc hệ thống miễn dịch, thay vì đo lượng kháng thể.
Do vậy, khả năng bảo vệ ở những tình nguyện viên có kháng thể là vẫn chưa chắc chắn.
Các nhà nghiên cứu cũng không nhận thấy các khác biệt giữa trẻ em không có triệu chứng và triệu chứng nặng.
Bà Sarah Messia tại trường Y tế công cộng Dallas nhấn mạnh.
Một số phụ huynh cho rằng vì con cái họ từng mắc Covid-19 nên chúng đã được bảo vệ và không cần tiêm vaccine.
Nhưng chúng ta đã có công cụ tốt và sẵn sàng để bảo vệ thêm cho trẻ em qua việc tiêm vaccine COVID-19 cho chúng.
Tính đến ngày 27 tháng 1 năm 2022, có trên 11,4 triệu trẻ em tại Mỹ đã mắc COVID-19.
Số ca mắc COVID-19 trong trẻ em Mỹ đã tăng mạnh vào giai đoạn từ tháng 12 năm 2021.
Đến tháng 1 năm hai nghìn.
Quý vị và các bạn thân mến, xin được chuyển sang một thông tin đáng vui mừng.
Đó là dù tốn hàng tỷ đô la đầu tư vào nghiên cứu COVID-19 và vaccine.
Tuy nhiên, kỳ vọng sẽ mang lại lợi nhuận y tế và khoa học trong nhiều thập kỷ.
Giúp các bác sĩ chống lại bệnh cúm, ung thư, xơ nang và nhiều bệnh nữa.
Tiến sĩ Judith James, phó chủ tịch phụ trách lâm sàng của Quỹ Nghiên cứu Khoa học Y khoa Oklahoma.
Mỹ cho biết, đây mới chỉ là bước khởi đầu.
Chúng ta sẽ nhìn thấy những lợi ích to lớn của việc nghiên cứu COVID-19 trong nhiều năm tới.
Dựa trên sự thành công của vaccine mRNA với COVID-19.
Các nhà khoa học hy vọng sẽ tạo ra vaccine dựa trên mRNA chống lại một loạt mầm bệnh.
Bao gồm cúm, Zika, bệnh dại, HIV và virus hợp bào hô hấp hoặc RSV.
Những loại bệnh đang khiến cho 3 triệu trẻ em dưới 5 tuổi phải nhập viện mỗi năm trên toàn thế giới.
Các nhà nghiên cứu thấy rằng.
mRNA còn hứa hẹn trong việc điều trị ung thư, xơ nang và các rối loạn chuyển hóa di truyền hiếm gặp.
Mặc dù các liệu pháp tiềm năng vẫn còn cần nhiều năm nữa để nghiên cứu phát triển.
Pfizer, Moderna đã nghiên cứu vaccine mRNA cho bệnh ung thư từ rất lâu trước khi họ phát triển các.
Mũi tiêm COVID-19. Các nhà nghiên cứu hiện đang chạy hàng chục thử nghiệm lâm sàng về mRNA điều.
Trị cho bệnh ung thư tuyến tụy, ung thư đại trực tràng và khối u ác tính thường đáp ứng tốt với.
Liệu pháp miễn dịch.
Các công ty cũng đang tìm cách sử dụng mRNA để điều trị bệnh xơ nang. Mục tiêu của các công ty là.
Sửa chữa một khiếm khuyết cơ bản trong bệnh xơ nang, một loại protein đột biến.
Trong 2 năm diễn ra đại dịch Covid-19, các nhà nghiên cứu y tế đã viết ra hơn 230.000 bài báo.
Trên tạp chí Y khoa, ghi lại các nghiên cứu về vaccine, thuốc kháng virus và các loại virus.
Khác cũng như nghiên cứu cơ bản về cấu trúc của virus và cách nó lẩn tránh hệ thống miễn dịch.
Tiến sĩ Michel Monge, giáo sư thần kinh học.
Tại Đại học Stanford của Mỹ đã tìm thấy những điểm tương đồng về tác dụng của COVID-19 lên.
Nhận thức của người bệnh. Và tác dụng phụ liệu pháp điều trị ung thư tác động lên não bộ của người bị.
Ung thư, thường được gọi là hóa chất não. Theo tiến sĩ Monti, việc tìm hiểu về nguyên nhân gốc rễ.
Của những vấn đề về trí nhớ này có thể giúp các nhà khoa học tìm ra cách ngăn ngừa hoặc điều trị.
Chúng. Công nghệ máy tính được sử dụng để phát hiện COVID-19 cũng đang được kỳ vọng sẽ cải thiện.
Việc điều trị các bệnh khác. Ví dụ, các nhà nghiên cứu đã chỉ ra rằng các ứng dụng điện thoại di động có thể giúp.
Phát hiện các trường hợp COVID-19 tiềm ẩn bằng cách theo dõi các triệu chứng tự báo cáo của bệnh nhân.
Theo đó, công nghệ tương tự được kỳ vọng có thể dự đoán bùng phát các bệnh tự miễn dịch.
Một trong những bước đột phá quan trọng nhất của đại dịch là phát hiện ra 15 20% bệnh nhân.
Trên 70 tuổi chết vì Covid-19 có các kháng thể giả mạo vô hiệu hóa một phần quan trọng của hệ thống miễn.
Dịch. Mặc dù các kháng thể thường bảo vệ con người khỏi bị nhiễm trùng, nhưng các tự kháng.
Thể này lại tấn công một loại protein gọi là interferon, hoạt động như một tuyến phòng thủ.
Đầu tiên chống lại virus. Và quan trọng nhất, đó là các nghiên cứu giúp bảo vệ tốt cộng đồng khỏi.
Virus. Trong 17 tháng đầu tiên của đại dịch COVID-19, Tổ chức Y tế Thế giới và Trung tâm.
Kiểm soát phòng ngừa dịch bệnh Mỹ CDC cho biết, coronavirus lây lan qua các giọt nhỏ và khuyến.
Cáo mọi người rửa tay, đứng cách nhau khoảng 2 mét và mang khẩu trang.
Quý vị thân mến, lần đầu tiên trong hơn một thập kỷ, số ca tử vong do lao tăng vào năm 2021.
Các cuộc xung đột đang diễn ra khắp Đông Âu, châu Phi và Trung Đông đã làm trầm trọng thêm tình.
Hình đối với các nhóm dân số sẽ bị tổn thương. Trước tình trạng này, WHO kêu gọi các nước đầu.
Tư để chấm dứt bệnh. 66 triệu sinh mạng đã được cứu kể từ năm 2000, nhưng đại dịch COVID-19 đã.
Đảo ngược những thành quả này. Chi tiêu toàn cầu cho chẩn đoán, điều trị và phòng ngừa bệnh lao.
Năm 2020 chưa bằng một nửa mục tiêu toàn cầu là 13 tỷ đô la Mỹ hàng năm đối với nghiên cứu và phát triển.
Cần thêm 1,1 tỷ đô la mỗi năm. Tiến sĩ Tedros Adhanom Ghebreyesus, tổng giám đốc của WHO cho biết.
Cần phải đầu tư khẩn cấp để phát triển và mở rộng khả năng tiếp cận với các dịch vụ và công.
Cụ tiên tiến nhất để ngăn ngừa, phát hiện và điều trị bệnh lao, có thể cứu sống hàng triệu người.
Mỗi năm, thu hẹp bất bình đẳng và tránh thiệt hại lớn về kinh tế. Những khoản đầu tư này mang lại.
Lợi nhuận lớn cho các quốc gia và các nhà tài trợ, giúp giảm chi phí chăm sóc sức khỏe.
Đầu tư vào các chương trình chống lao đã chứng tỏ lợi ích không chỉ đối với những người bị lao.
mà còn đối với hệ thống y tế và khả năng sẵn sàng chống đại dịch. Dựa trên các bài học.
Kinh nghiệm từ nghiên cứu Covid-19, cần có sự đầu tư và hành động xúc tác để.
Đẩy nhanh sự phát triển của các công cụ mới, đặc biệt là vaccine lao mới.
Các mục tiêu đề ra vào năm 2022 đều không thực hiện được, nhất là đều gặp rủi ro.
Chủ yếu do thiếu kinh phí. Từ năm 2018 đến năm 2020 mới có 20 triệu người được điều trị lao.
Đạt 50% mục tiêu 5 năm là 40 triệu người được điều trị lao cho giai đoạn 2018-2022 trong cùng.
Thời gian này, 8,7 triệu người đã được điều trị dự phòng lao, đạt 29% so với mục tiêu 30 triệu cho.
Giai đoạn 2018-2022. Tình hình thậm chí còn tồi tệ hơn đối với trẻ em và thanh thiếu niên mắc bệnh lao.
năm hai nghìn hai mươi hai các mục tiêu đề ra vào năm hai nghìn hai mươi hai đều không thực hiện được nhất là vắc xin lao
cho giai đoạn hai nghìn hai mươi ước tính có khoảng sáu mươi ba trẻ em và thanh thiếu niên dưới mười năm tuổi mắc lao không
Được tiếp cận hoặc không được báo cáo chính thức là đã được tiếp cận với các dịch vụ chẩn đoán và.
Điều trị lao. Tỷ lệ này thậm chí còn cao hơn, tương đương 72% ở trẻ em dưới 5 tuổi và gần.
Hai phần ba số trẻ em dưới 5 tuổi đủ điều kiện không được điều trị dự phòng lao và do đó vẫn có nguy cơ.
Bị bệnh. Covid-19 đã có tác động tiêu cực hơn nữa đối với trẻ em và thanh thiếu niên mắc bệnh.
Lao hoặc có nguy cơ mắc bệnh lao. Việc gia tăng lây truyền bệnh lao trong gia đình, khả năng tìm.
Kiếm chăm sóc và tiếp cận các dịch vụ y tế thấp hơn. Tổ chức Y tế Thế giới đang lên tiếng báo.
Động vào ngày Thế giới phòng chống lao cho các quốc gia khẩn cấp khôi phục khả năng tiếp cận.
Với các dịch vụ chống lao do đại dịch Covid-19 bị gián đoạn đối với tất cả những người bị lao.
Đặc biệt là trẻ em và thanh thiếu niên. Tiến sĩ Teresa Kaseva, giám đốc chương trình.
Chống lao toàn cầu của WHO cho biết, trẻ em và thanh thiếu niên bị lao đang bị tụt hậu so với.
Người lớn trong việc tiếp cận với các dịch vụ phòng ngừa và chăm sóc bệnh lao. Các hướng dẫn của.
WHO ban hành ngày hôm nay giúp cho trẻ em và thanh thiếu niên được chẩn đoán và tiếp cận dịch vụ.
Chăm sóc sớm hơn, dẫn đến kết quả tốt hơn và cắt giảm lây truyền. Ưu tiên hiện nay là nhanh.
Chóng mở rộng việc thực hiện hướng dẫn trên khắp các quốc gia để cứu sống trẻ.
Nhân ngày Thế giới phòng chống lao 24 tháng 3, WHO kêu gọi tất cả mọi người, cá nhân, cộng đồng.
Xã hội, các nhà tài trợ và chính phủ cùng làm phần việc của mình để chấm dứt bệnh lao.
Thưa quý vị và các bạn, bệnh lao vẫn là một trong những căn bệnh truyền nhiễm nguy hiểm nhất thế giới.
Mỗi ngày có hơn 4.100 người mất mạng vì bệnh lao và gần 30.000 người mắc bệnh có thể phòng ngừa và.
Chữa khỏi. Chấm dứt bệnh lao cần có hành động phối hợp của tất cả các ngành. Những thông tin mới nhất liên.
Quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước và thế giới sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên.
Kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Hy vọng quý vị quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.